đã xa lưới pháp luật sau một tuần lẩn trốn
ba đối tượng bị bắt giữ gồm nguyễn tùng lâm sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy chú phượng mai dịch cầu giấy hà nội
lê quy dự sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn chú thọ xuân tỉnh thanh hóa và tô văn tình sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba
Trái phép của khách hàng có quy mô liên tỉnh và lớn nhất từ trước đến nay, bắt giữ 5 đối tượng gồm Lê Đất, Nguyễn Thanh Quý, Ngô Thị Hồng Nhung và Thái Thị Oanh cùng chú tỉnh Thừa Thiên Huế và Nguyễn Thị Huyền Trang chú.
Tại tỉnh Thái Nguyên. Theo điều tra ban đầu, từ tháng 11 năm 2020 đến thời điểm bị bắt giữ, các đối tượng đã mua và quản lý khoảng 6,2 triệu thông tin dữ liệu cá nhân trên cả nước với tổng số tiền khoảng 720 triệu đồng. Riêng tại tỉnh Thừa Thiên Huế có 75.685 thông tin dữ liệu cá nhân. Tổng số tiền các đối tượng đã giao dịch trên 3 tỷ đồng. Số tiền thu lợi bất chính từ hoạt động mua bán dữ liệu thông tin cá nhân là trên 2,3 tỷ đồng. Ngoài ra, các đối tượng còn sử dụng tài khoản truy cập trái phép vào mạng riêng ảo VPN nội bộ của công ty tài chính FE Credit để truy cập vào hệ thống thông tin với mục đích để kiểm tra trạng thái hồ sơ khách hàng đã từng vay tại ngân hàng. Ba đối tượng đã gây ra vụ cướp táo tợn tại khu chung cư Linh Đàm, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội đã sa lưới pháp luật sau một tuần lẩn trốn. Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Tùng Lâm, sinh năm 1987, trú phường Mai Dịch, Cầu Giấy, Hà Nội, Lê Quy Dự, sinh năm 1994, trú Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa và Tô Văn Tình, sinh năm 1993, trú thành phố Cẩm Phả, Quảng Ninh. Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận khi thấy anh Nguyễn Trung Anh, trú tại khu đô thị Linh Đàm.
Đang giao bán ba điện thoại Samsung Galaxy Note 10 vào ngày 5 tháng 1, Lâm đã bàn bạc với Dụ, Tình.
Kế hoạch cướp tài sản tại nhà anh Trung Anh.
Sau đó các đối tượng chuẩn bị hung khí gây án như bình xịt hơi cay, dao, súng để thực hiện hành vi phạm tội.
Ngày tám tháng 1, ba đối tượng đã đến nhà anh Trung Anh.
Tại đây, lợi dụng sơ hở của bị hại, chúng đã xịt hơi cay đánh vào mặt.
Và dùng băng keo quấn chặt vùng mặt và chân tay của anh Trung Anh.
Các đối tượng đã lấy đi 4 điện thoại Samsung và tẩu thoát.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã tạm giữ 3 đối tượng, 4 điện thoại di động là vật chứng vụ án.
Một súng bật lửa dạng côn, hai xe máy, các dây rút nhựa màu trắng là công cụ phương tiện gây án.
Hiện công an quận Hoàng Mai đang khẩn trương củng cố chứng cứ, sớm đưa ra xét xử các đối tượng trước pháp luật.
Dịp Tết đang cận kề, nhu cầu tài chính trong mỗi gia đình để chi tiêu mua sắm, giải quyết công việc sẽ rất cao.
Lợi dụng tình hình này, các đối tượng cho vay lãi nặng thường sử dụng nhiều chiêu trò.
Để khiến người dân lâm vào tình cảnh trả mãi không hết nợ, ghi nhận ở thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Giữa năm 2020, người phụ nữ này vay của một nhóm đối tượng ở Nha Trang 5 triệu đồng.
Theo thỏa thuận của nhóm đối tượng cho vay.
đồng trong thời gian 60 ngày, tính cả gốc lẫn lãi, tức là 6 triệu đồng.
Đóng được khoảng 20 ngày với số tiền 2 triệu đồng thì chị không còn khả năng chi trả.
Đối tượng cho vay đã thỏa thuận trả lại cho chị số tiền 1 triệu đồng.
Đồng thời yêu cầu chị xác nhận số nợ 5 triệu đồng như cũ.
Như vậy sau 20 ngày, chị đã phải chịu khoản lãi vay trong cả 60 ngày.
Trong khi đó, số nợ gốc vẫn còn nguyên 5 triệu đồng.
Cứ như thế, quay vòng cho đến nay.
Chị đã phải trả cho nhóm đối tượng khoảng 20 triệu đồng mà vẫn chưa trả hết tiền gốc vay.
Vi phạm pháp luật của công ty Việt Á và các tổ chức cá nhân liên quan trong sản xuất kinh doanh.
Kit xét nghiệm covid mười chín, góp phần xử lý nghiêm đối với các đối tượng lợi dụng tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Để trục lợi, giải tỏa bức xúc trong dư luận.
Chống đối, thậm chí là còn tấn công lại lực lượng đang thực hiện các nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Đây là những hành vi cần được xử lý nghiêm để đảm bảo kỷ cương phép nước.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng.
Là Lê Hoàng Tân, 32 tuổi và Nguyễn Văn Nhớ, 34 tuổi để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, Tân và Nhớ cùng một số thanh niên tổ chức ăn nhậu gây mất an ninh trật tự.
Khi lực lượng công an đến nhắc nhở thì lớn tiếng thách thức.
Nhớ chạy vào bếp lấy dao chém vào tay Trung úy Phạm Xuân Quyết gây thương tích nhẹ.
Còn Tân giật lấy cây ba trắc đập vào bụng anh Cao Thiện Vĩ.
Sau đó hai đối tượng bị lực lượng làm nhiệm vụ khống chế bắt giữ. Lê Hoàng Tân với Nguyễn Văn Nhớ với Lê Hoàng Nghĩa có nhậu lúc 2 giờ.
Mới đây, Tòa án Nhân dân huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai vừa tuyên phạt bị cáo Trần Việt Cường.
Trú tại địa bàn.
Tỉnh, 10 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, lúc 17 h 30 phút ngày 2 tháng 9, Cường biết tin vợ chồng người hàng xóm.
Có kết quả dương tính với SARS-CoV-2 nên đã điều khiển xe máy trong tình trạng đã say xỉn đi xét nghiệm.
Khi đến chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh covid mười chín số 2 thuộc ấp Bình Tân, xã Xuân Phú.
Thấy Cường trong tình trạng say xỉn.
Lê Đăng Tươi, thanh niên tình nguyện thuộc đoàn thanh niên xã Xuân Phú, khuyên Cường nên đi về.
Ngày mai hãy đi xét nghiệm.
Tức liên tục có lời lẽ to tiếng chửi bới và chạy đến để đánh anh Tươi, nhưng chị Trần Thị Ngọc Hồng đã can ngăn.
Sau đó khi anh Tươi đến mở hàng rào chắn cho phương tiện đi qua.
Thì Cường liền chạy đến đấm trúng vào mắt anh Tươi.
Ngay lập tức, các thành viên trực tại chốt chạy đến ôm cản Cường.
Nhưng Cường vẫn tiếp tục lớn tiếng chửi, đe dọa anh Tươi, rồi điều khiển xe mô tô chạy về nhà.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an bắt Cường về tội chống người thi hành công vụ.
Đơn vị đã thường xuyên quán triệt cán bộ chiến sĩ thực hiện đúng quy tắc.
Ứng xử đối với trong khi giải quyết công việc và thực hiện đúng điều lệnh Công an Nhân dân.
Chúng tôi sẽ phối hợp với các ban ngành tuyên truyền để mọi người dân hiểu được công tác phòng chống dịch.
Và để người dân cùng với lực lượng công an phối hợp để phòng chống dịch.
Thứ ba là những trường hợp.

chúng tôi sẽ phối hợp với các ban ngành tuyên truyền để phòng chống dịch và để lực lượng công an nhân dân hiểu được công tác phòng chống dịch và để lực lượng công an nhân dân hiểu được công tác phòng chống dịch và để lực lượng công an nhân dân hiểu được công tác phòng chống dịch và để lực lượng công an nhân dân hiểu được công tác phòng chống dịch và để lực lượng công an nhân dân hiểu được công tác phòng chống dịch và để lực lượng công an nhân dân hiểu được công tác phòng chống dịch và để lực lượng công an nhân dân hiểu được công tác phòng chống dịch và để lực lượng công an nhân dân hiểu được công tác phòng chống dịch và để lực lượng công an nhân d
Rơi biết sẽ liên hệ công an huyện để nhận lại tài sản.
Đến sáng ngày 15 tháng 1 năm 2022, Công an huyện Đức Linh đã bàn giao toàn bộ số tiền.
Mà hai em Quý và Linh đã nhặt được cho chủ tài sản là ông Trương Luân Cư.
Sinh năm 1957, hộ khẩu thường trú tại thôn 6, xã Mê Bu, huyện Đức Linh.
Qua tìm hiểu gia cảnh của hai em, bố mẹ đều làm nông nghiệp, gia đình không được khá giả.
Em Nguyễn Đình Quý hiện đang là sinh viên đại học năm ba, còn em Nguyễn Thế Linh là học sinh lớp 10.
Việc làm của hai em đáng trân trọng, biểu dương, là tấm gương sáng cho thanh thiếu niên noi theo.
Ngày 15 tháng 1, các bác sĩ khoa ngoại tổng hợp của Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ.
Vừa cứu sống kỳ diệu một bệnh nhân nữ bị đứt đôi dạ dày, tụy, vỡ gan, nhập viện trong tình trạng cực kỳ nguy kịch.
Trước đó, nữ bệnh nhân đi ghe không may gặp tai nạn giao thông đường thủy.
Bị kẹt giữa mũi thuyền và cột bê tông dẫn đến chấn thương nặng phần bụng.
Bệnh viện đã thực hiện quy trình báo động đỏ, bỏ qua mọi thủ tục hành chính.
Vừa hồi sức vừa chuyển bệnh nhân lên phòng mổ.
Khi phẫu thuật, các bác sĩ phát hiện dạ dày, thân tụy bị đứt đôi.
Ekip đã nối dạ dày, đóng mõm tá tràng, nối tụy, vệ sinh ổ bụng.
Quá trình phẫu thuật, bệnh nhân đã được truyền 10 đơn vị máu và chế phẩm máu.
Thời gian phẫu thuật kéo dài hơn 4 giờ.
Sau phẫu thuật, quá trình hồi sức gặp rất nhiều khó khăn.
Đến nay tình trạng bệnh nhân đã dần ổn định và tiến triển tốt.
Thưa quý vị, trong lúc nhậu thì người ở trọ chung phòng đã phàn nàn về việc Trần Văn Nhí xem mình như ô xin.
Bực tức, Nhí đã lấy dao đâm người này bị thương tích là 53.
Tòa án nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa đưa ra xét xử sơ thẩm tuyên phạt bị cáo Trần Văn Nhí.
Sinh năm 2003, không có nơi cư trú nhất định, 4 năm 6 tháng tù về tội giết người.
Theo cáo trạng, Nhí thuê nhà trọ và ở cùng với nạn nhân là Danh Trúc.
Chú tại xã Bình An, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Vào chiều ngày 19 tháng 7 năm 2020, Nhi cùng với Trúc đã nhậu tại phòng trọ của hai người bạn khác.
Ở cùng dãy nhà trọ.
Trong lúc uống bia, Trúc nói với hai người bạn này là Nhí đã xem Trúc như ô xin.
Nhí nghe Trúc nói vậy nhiều lần nên đã bỏ về phòng trọ lấy một cây dao.
Rồi bất ngờ đâm nhiều nhát vào người của Trúc đã gây thương tật 53%.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại địa bàn tỉnh Hà Tĩnh và một tỉnh thành phố khác.
Tháng 4 năm 2021, thông qua các hội nhóm mua bán xe ô tô cũ trên mạng xã hội.
Hoàng Nhật Linh, chú tại tỉnh Thừa Thiên Huế đã kết bạn với anh Nguyễn Duy Hân.
Và anh Nguyễn Duy Trình làm nghề sửa chữa ô tô tại thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh.
Linh sau đó đã gửi hình ảnh các xe ô tô trào bán cho anh Hân và anh Trình.
Sau nhiều lần mua bán thành công, do tin tưởng nên anh Trình và anh Hân.
Không trực tiếp xem xe nữa mà chỉ cần là căn cứ vào hình ảnh, thông tin do Linh để mua bán.
Tuy nhiên, để có tiền bạc và để đánh bạc cũng như là trả nợ.
Nguyễn Duy Linh đã lừa bán 12 xe ô tô cũ các loại.
Chiếm đoạt hơn 2 tỷ 700 triệu đồng của hai nạn nhân trên.
Căn cứ vào kết quả điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Hoàng Nhật Linh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị, thời gian gần đây thì xuất hiện một số.
Đối tượng đã tự xưng là nhân viên nhà mạng viễn thông rồi yêu cầu người dân.
Cung cấp thông tin cá nhân, mã OTP để nâng cấp sim 4G.
Các đối tượng lừa đảo đã triệt để sử dụng sự bất cẩn, thiếu cảnh giác của người dân.
Để có thể lừa đảo chiếm đoạt hàng chục triệu đồng.
Và để giúp quý vị hiểu rõ hơn về cách thức thủ đoạn của những đối tượng này.
Thì mời quý vị theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Chị Linh sinh sống tại quận Thanh Xuân, Hà Nội, mới đây đã mất gần 10 triệu đồng.
Trong tài khoản để nâng cấp sim 4G theo lời của một đối tượng tự nhận là nhân viên nhà mạng.
Đối tượng yêu cầu chị cung cấp mã OTP cũng như thông tin cá nhân để hoàn tất thủ tục.
Sau khi cung cấp, chị Linh mới biết mình bị lừa.
Thật ra thì tôi cũng thấy là cái chiêu thức lừa đảo này nó khá là tinh vi.
Khi mà đối tượng đã lợi dụng cái danh nghĩa là người nhân viên của một đơn vị viễn thông.
Mà tôi đang dùng là mobile phone để lừa đảo.
Sau khi mà đối tượng đọc.
Tên này, ngày sinh, tôi thấy thông tin trùng khớp thì tôi đã cung cấp mã OTP từ điện thoại của mình.
Và ngay lập tức thì đối tượng đã đổi mật khẩu Gmail và cũng truy cập vào tài khoản ngân hàng của tôi.
Để lấy hết cái số tiền trong tài khoản ngân hàng.
Và tôi thấy cái chiêu thức lừa đảo của các đối tượng thì ngày càng tinh vi hơn.
Và đặc biệt là vào dịp Tết Nguyên đán thì các đối tượng lại càng hoạt động mạnh hơn.
Trong vòng 10 phút sau khi lấy được mã OTP và thông tin cần thiết của người dùng.
Những đối tượng lừa đảo trên.
Sẽ thay đổi mật khẩu email cá nhân của người dùng và đặt lại mật khẩu mới.
Tiếp tục đăng nhập vào tài khoản ngân hàng điện tử và đổi mật khẩu mới.
Thông qua email, điện thoại và thông tin cá nhân mình.
Bao gồm số chứng minh nhân dân và ngày tháng năm sinh.
Sau đó các đối tượng sẽ chuyển hết tiền trong tài khoản và thẻ tín dụng.
Như vậy, chỉ cần một phút lơ là, nhiều người như chị Linh đã mất trắng số tiền trong tài khoản.
Thậm chí bất đắc dĩ phải mang nợ ngân hàng hàng chục triệu đồng bởi các chiêu thức lừa đảo này.
Các cơ quan chức năng và đơn vị truyền thông, nhà mạng cũng đẩy mạnh tuyên truyền người dân.
Cần cảnh giác trước những cuộc gọi từ số máy lạ. Người dân không nên cung cấp thông tin cá nhân như chứng minh nhân dân, số tài khoản qua điện thoại, bởi vì thông thường các cơ quan không yêu cầu quý vị làm như vậy.
Người dân cũng không nên gọi lại các số gọi bị nhỡ có cấu trúc đặc biệt. Để bảo vệ quyền lợi và tránh thiệt hại không đáng có.
Cơ quan chức năng khuyến cáo tuyệt đối không cung cấp tên đăng nhập.
Mật khẩu đăng nhập, mã xác thực OTP của dịch vụ ngân hàng số cho bất kỳ ai.
Người tiêu dùng cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Cụ thể, người tiêu dùng cần tìm hiểu, kiểm chứng, xác thực thông tin khi nhận được cuộc gọi từ số máy lạ.
Người tiêu dùng cần thông báo nhà mạng viễn thông khóa ngay sim khi phát hiện bị mất quyền kiểm soát.
Sau một thời gian theo dõi thì công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cũng vừa triệt phá thành công một sới bạc.
Bắt giữ 16 đối tượng liên quan tại khu vực tổ 10 khóm Phó Quế, phường Mỹ Long.
Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng liền bỏ chạy tán loạn.
Tuy nhiên các lối thoát đã bị lực lượng công an chốt chặn.
Sáu đối tượng liên quan đã bị bắt giữ cùng với tang vật thu giữ tại hiện trường là 5 con gà đá, 3 cặp cửa sắt, 11 xe mô tô.
Ba điện thoại di động và trên 35 triệu đồng tiền mặt mà các đối tượng cùng với nhiều tăng vật đã thu được.
Hiện lực lượng công an đang xác minh làm rõ vai trò của từng đối tượng để xử lý theo quy định.
Công an thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La đã phát hiện bắt quả tang hai đối tượng là Lò Văn Tiềm và Lò Văn Trung.
Cả hai cùng chú tại huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La vì hành vi tàng trữ, vận chuyển pháo nổ.
Tăng vật thu giữ gồm 15 hộp pháo nổ do nước ngoài sản xuất có trọng lượng là 17,163 kg cùng với một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mua pháo ở khu vực cửa khẩu Triềng Khương, huyện Sông Mã.
Đang trên đường vận chuyển từ sông Mã ra thành phố Sơn La.
Để tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại xã Ninh Lai, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang về tội sản xuất buôn bán hàng cấm.
Có liên quan đến tội vi phạm các quy định về sử dụng đất đai.

Bắc Cạn đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Đặng Văn Sánh, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại xã Xuân La, huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Cạn.
Và đối tượng Triệu Văn Lìn, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại xã Xuân La, huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Cạn.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.